Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay ở khu vực vùng núi phía Bắc mưa sẽ giảm, còn ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng.
Trong đó có thủ đô Hà Nội vẫn còn có mưa, mưa rào và cục bộ có nơi mưa vừa, mưa to và dông.
Vì còn có mưa cộng với tình trạng mây nhiều nên nhiệt độ trong ngày hôm nay ở miền Bắc chỉ từ 28 đến 32 độ.
Dưới tác động của khối không khí mát, trong ngày hôm nay ở các tỉnh miền Trung mây cũng nhiều hơn.
Trong đó ở các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế có mưa, mưa rào và rông.
Với diện giải rác, các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh có điểm mưa to và dông mạnh.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực các tỉnh thành phố từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế giảm còn từ 31 đến 34 độ.
Với khu vực các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận thì không nằm trong vùng tác động của khối khí mát.
Chiều tối nay chỉ có mưa vài nơi, nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay vào khoảng từ 30.
Đến 35 độ, trời nắng, có nơi nắng nóng cục bộ.
Lui xuống phía Nam trong ngày hôm nay, ở khu vực miền Tây Nam Bộ trời nhiều mây hơn, có mưa rào và dông về chiều và tối.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực miền Tây Nam Bộ từ 33 đến 35 độ.
Khu vực miền Đông Nam Bộ thì có mưa nhưng ít hơn các tỉnh miền Tây.
Nhiệt độ cao 34 ba mươi 36 độ, nắng nóng vẫn xảy ra trên diện rộng.
Còn ở khu vực Tây Nguyên, nền nhiệt ngày cao từ 33 đến 35 độ.
Trời nóng cục bộ.
Trên biển, dưới tác động của khối khí mát từ phía bắc dồn xuống.
Ở khu vực Vịnh Bắc Bộ trong ngày hôm nay có mưa rào và dông rải rác.
Khu vực Cà Mau, Kiên Giang, Vịnh Thái Lan chiều và tối nay cũng sẽ có mưa rào và dông rải rác.
Các vùng biển còn lại thì thời tiết tốt, với khu vực huyện đảo Hoàng Sa.
Gió đông nam ở mức cấp 3 đến cấp 4.
Khu vực huyện đảo Trường Sa, gió đông bắc đến đông ở mức cấp 3 và không có mưa rông.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày.